Việt Nam đã huy động toàn lực để chống lại làn sóng dịch COVID-19 lần thứ ba.
Nhiều vụ việc nhập cảnh liên tiếp được phát hiện, tuy nhiên công tác này vẫn còn không ít khó khăn.
Cùng với việc sử dụng mạng xã hội thì các đối tượng đưa dẫn và nhập cảnh trái phép.
Đã lợi dụng đêm tối khu vực đường mòn, sông cạn để xâm nhập vào biên giới Việt Nam.
Việc đấu tranh với loại tội phạm này không hề đơn giản.
Đây là hai đối tượng Phùn Quay Phóng và Phùn Văn Dũng đã bị tổ tuần tra kiểm soát.
đồn biên phòng Bắc Sơn, bộ đội biên phòng Quảng Ninh phát hiện bắt giữ.
Khi tổ chức đưa ba người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam bằng đường mòn để đánh bạc.
Còn đây là đối tượng Niu Liang, người Trung Quốc, bị lực lượng biên phòng bắt giữ.
Khi đang tìm cách đi sâu vào nội địa Việt Nam.
Tôi được một người đưa ra biên giới cách cửa khẩu Đông Hưng khoảng 10 km.
Sau đó xuống đò di chuyển sang Việt Nam, ở tại một nhà trọ không nhớ rõ địa chỉ.
Khi đang liên lạc tiếp với một người Việt Nam để đưa đi vào các tỉnh miền trong tìm cơ hội làm ăn.
Thì bị bộ đội biên phòng phát hiện bắt giữ. Tôi và người kia liên lạc với nhau bằng mạng xã hội.
Không chỉ lợi dụng mạng xã hội, các đối tượng nhập cảnh trái phép này.
Còn lợi dụng địa hình nhằm qua mặt lực lượng chức năng.
Sông Ca Long thuộc khu vực biên giới, thuộc quản lý của đồn biên phòng Bắc Sơn.
Chỉ rộng chưa đầy 300 mét. Vào thời điểm hiện tại, mực nước có nơi chỉ cao tầm 40 cm.
Nhóm 29 người Việt Nam này đã lợi dụng để nhập cảnh trái phép từ Trung Quốc về nước.
Tại khu vực cột mốc 1364+200, tuy nhiên đã bị phát hiện và bắt giữ.
Báo lại với đồn biên phòng Bắc Sơn để vây bắt những người vượt sang bên mình.
Để nhập cảnh trái phép vào Việt Nam. Sau khi mà tôi báo thì trong vòng 5 phút thì đã.
Các đồng chí đã thông tin lại với tôi là đã bắt được đối tượng và đưa xuống Center Way.
Để cách ly.
Đồn biên phòng Bắc Sơn có nhiệm vụ quản lý, bảo vệ đoạn biên giới trên bộ dài hơn 26 km.
Đây được coi là điểm nóng của tỉnh Quảng Ninh về việc nhập cảnh trái phép.
Dọc chiều dài biên giới này, tại khu vực cột mốc 1364+400 có địa hình đồi núi.
Sông suối đan sen nên các đối tượng đã lợi dụng để nhập cảnh trái phép.
Cũng như tổ chức nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tình hình nhập cảnh trái phép về trên địa bàn thì nó gia tăng đáng kể.
Có những ngày thì chúng tôi.
Bắt giữ đến 50 công dân, trong đó thì cơ bản là công dân Việt Nam làm ăn ở bên Trung Quốc.
Và trong cái thời gian này thì do bên Trung Quốc là dịch bệnh nên là không có việc làm.
Và trở về nước theo cái đường mòn lối mở.
Đường mòn lối mở vẫn là những tuyến đường mà các đối tượng tận dụng để đưa người nhập cảnh trái phép.
Bên cạnh sự tuần tra và kiểm soát của lực lượng chức năng.
Người dân cũng cần có sự phối hợp để phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
bảo đảm an toàn công tác.